đối với bậc giáo dục mầm non và giáo dục phổ thông công lập từ năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Nhiều phụ huynh đã không khỏi lo lắng trước việc phải cân đối lại thu chi trong gia đình.
Vâng, đối với những gia đình khó khăn hoặc là thu nhập thấp, đây là gánh nặng do mức tăng khá là đột ngột.
Và cần phải quan tâm xem liệu chất lượng giáo dục có đi đôi với việc tăng học phí hay không.
Và số tiền này có được sử dụng hiệu quả để tăng chất lượng chuyên môn như thế nào?
Xin mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi trong tiểu mục Cư dân mạng ngay sau đây.
Theo thông tin từ Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm cho biết, sở này vừa ký văn bản gửi các cơ quan có liên quan.
Để lấy ý kiến dự thảo nghị quyết quy định mức học phí đối với giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông công lập.
Từ năm học 2022-2023 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Điều đáng quan tâm là học sinh.
Ở bậc trung học cơ sở, giáo dục thường xuyên trung học cơ sở sẽ tăng học phí từ 60.000 đồng một tháng.
Lên 300.000 đồng, tức là tăng gấp 5 lần so với mức hiện đang áp dụng.
Đối với các bậc học khác, tăng từ 70.000 đồng đến 180.000 đồng tùy khu vực.
Khi nghe thông tin học phí năm học mới có khả năng sẽ tăng, nhiều phụ huynh cũng như đông đảo cộng đồng mạng.
Không khỏi lo lắng, trăn trở.
Dù dịch bệnh đã qua nhưng thời điểm bão giá như hiện nay, học phí dù tăng thêm ít cũng phải cân nhắc.
Chứ tăng nhiều như vậy rất khó cho phụ huynh.
Mỗi tháng tăng lên một ít, góp phần làm cho các loại chi phí của mỗi gia đình tăng lên rất nhiều.
Nhiều nhà có 3 hoặc 4 con như nhà mình sẽ không có khả năng đóng tiền học phí cho con.
Khi mà tăng nhiều như vậy, hy vọng thành phố xem xét lại.
Mong xem xét lại kiến nghị tăng học phí, dịch bệnh làm nhiều gia đình mất cả cha lẫn mẹ.
Hoặc chỉ còn một trong hai, lạm phát tăng cao, đời sống bấp bênh, hộ nghèo và cận nghèo còn nhiều.
Mong nghĩ đến tương lai của thế hệ các em, nguồn lao động tương lai của đất nước.
Cái gì cũng tăng chỉ khổ người thu nhập thấp.
Với nguồn thu ngân sách lớn như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội nên miễn học phí cho các cấp học phổ thông.
Các nước phát triển họ làm lâu rồi.
Trước nhiều băn khoăn về đề xuất này, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm đã lý giải.
Sở dĩ có sự chênh lệch mức thu học phí là do trước đây thành phố luôn duy trì mức học phí thấp.
Không tăng trong suốt 6 năm qua.
Trao đổi với báo chí, ông Cao Thanh Bình, trưởng ban văn hóa xã hội kỳ vọng.
Khung học phí mới sẽ giúp chất lượng giáo dục ngày càng được nâng cao hơn, đội ngũ giáo viên được chăm lo tốt hơn.
Theo tôi, học phí tăng sẽ tăng thêm nguồn để đào tạo, bồi dưỡng cho học sinh khá giỏi.
Hoặc phụ đạo cho những học sinh còn yếu kém với mục đích cuối cùng là ngày càng kéo giảm việc các em phải học thêm.
Từ đó, từng bước hướng tới chỉ còn một khoản thu chính thống trong trường học, chứ không phải nhiều khoản như hiện nay.
Cộng đồng mạng cũng nhận thấy việc xây dựng mức học phí mới góp phần thực hiện tốt hơn trong giáo dục.
Đảm bảo sự bình đẳng trong việc đóng góp của các gia đình và người học, điều chỉnh cơ cấu chi ngân sách.
Tuy nhiên, học phí tăng dễ dẫn đến hiệu ứng domino. Khi đó, các khoản khác đều có cớ để tăng.
Đây mới là sức ép thực sự lên vai phụ huynh. Nếu không tính toán kỹ sẽ khiến con em nhà nghèo mất cơ hội học tập.
Chúng ta không nên quan tâm chuyện học phí tăng.
Điều cần phản ánh để thay đổi là bỏ nhiều loại thu lòng vòng.
Khoản học phí chỉ là phần nhỏ để giáo dục tốt hơn mà thôi.
Học phí tôi không sợ bằng các khoản nhà trường thu ngoài, nó phải gấp vài lần học phí, đó mới là gánh nặng.
Mong rằng các khoản ngoài luồng, nhà trường đừng thu nữa.
Ở đây tôi không bàn đến chuyện đắt hay rẻ, mà đồng ý với quan điểm là tăng thu để tái đầu tư cho giáo dục.
Tuy nhiên, tại sao không có lộ trình tăng từ từ mà phải tăng ảo một phát lên gấp 5 lần như vậy?
Đông đảo cư dân mạng cho rằng để hạn chế gánh nặng cho phụ huynh từ việc tăng học phí.
Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm cần có lộ trình cụ thể, tránh sự đột ngột gây hoang mang cho phụ huynh.
Cư dân mạng cũng đề xuất cần tăng cường giám sát, quản lý việc thực hiện thu chi tại các trường.
Để làm sao đúng quy định, không xảy ra tình trạng lạm thu.
Những khoản nào các trường thu xếp được thì không nên thu của phụ huynh.
Nhất là trong thời điểm khó khăn như hiện nay.
Ngoài ra cũng cần có những chương trình an sinh xã hội.
Hỗ trợ học sinh khó để đảm bảo không có bất kỳ học sinh nào phải nghỉ học vì khó khăn.
Bạn nghĩ sao về đề xuất tăng học phí của Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.